Sáng nay 29 tháng 10, tiếp tục chương trình làm việc của kỳ họp thứ 6.
Quốc hội sẽ dành cả ngày để thảo luận tại hội trường đối với các nội dung.
Kết quả thực hiện dự toán ngân sách nhà nước năm 2018.
Dự toán ngân sách nhà nước và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2019.
Và kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước quốc gia 3 năm từ năm 2019 đến năm 2021.
Phân bổ nguồn kinh phí còn lại và chi thường xuyên chưa sử dụng hết năm 2017.
Đánh giá giữa kỳ thực hiện kế hoạch đầu tư công trung hạn, tài chính quốc gia 5 năm giai đoạn
Các thành viên chính phủ sẽ phát biểu giải trình làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Chương trình sẽ được truyền hình phát thanh trực tiếp để cử tri và nhân dân trong cả nước cùng theo dõi.